Thạch Thành là huyện miền núi phía bắc của tỉnh Thanh Hóa, từng là vùng sản xuất cây ăn quả tập trung, tiêu thụ nội địa và xuất khẩu.
Với mục tiêu tái cơ cấu ngành trồng trọt, địa phương đang khuyến khích người dân tích tụ đất, tổ chức trồng cây ăn quả có giá trị kinh tế cao.
Vài năm gần đây, nhờ chính sách thông thoáng, nhiều doanh nghiệp, nhà đầu tư đã vào huyện Thạch Thành thuê đất.
Tiếp nhận quyền sử dụng đất của nông hộ, tạo quỹ đất tập trung để trồng, thâm canh các loại cây ăn quả quy mô lớn, áp dụng công nghệ sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP.
Biết được là ở như khu vực Thạch Thành này là có cái nguồn gốc cam Vân Du.
Thì là anh em cũng muốn là coi như là xây dựng lại một cái thương hiệu của cam Vân Du theo truyền thống từ ngày xưa.
Gần 10 năm nay, gia đình ông Lê Đức Long.
Nhận khoán hơn 4 hectare đất của nông trường Vân Du để xây dựng vườn trại.
Năm nay bưởi khá sai quả, ước tổng sản lượng khoảng 17 tấn.
Do hiệu quả kinh tế cao, gia đình ông mới trồng thêm 3 hectare bưởi và nhãn.
Thu hoạch đây bây giờ là hiện tại như năm nay thì anh thu nhập trừ hết chi phí thì anh còn được thu nhập khoảng 500 triệu. Và coi như là giá cả thì vẫn ổn định, coi như không có gì so với như năm ngoái là không có gì thay đổi. Thực hiện chuyển dịch cơ cấu cây trồng theo hướng phát triển các sản phẩm có thế mạnh và thị trường tiêu thụ.
Huyện Thạch Thành đã quy hoạch vùng trồng cây ăn quả tập trung, khuyến khích tích tụ ruộng đất.
Tổ chức sản xuất nông sản hàng hóa quy mô lớn gắn với xây dựng thương hiệu nông sản.
Hiện nay xu hướng cây có múi là một cái loại cây có giá trị dinh dưỡng, giá trị kinh tế tương đối cao.
Hiện nay là toàn huyện đã tổ chức rà soát và thực hiện cái đề án tái cơ cấu.
Toàn huyện đã trồng được 195 hecta cam, bưởi, cây có giá trị chất lượng cao.
Bà Phiến cũng cho biết địa phương đang nỗ lực thu hút nhà đầu tư vào công nghệ bảo quản.
Chế biến nông sản sau thu hoạch, khuyến khích nông hộ liên kết xây dựng, phát triển vùng trồng cây ăn quả tập trung.
Huyện cũng đang đẩy mạnh gây dựng thương hiệu cho cam Vân Du và các sản phẩm cây ăn quả khác trên địa bàn.